Dự án Luật Công an Nhân dân sửa đổi, trong đó đề xuất quy định về phong hàm cấp tướng Công an Nhân dân có nhiều điểm mới, được dư luận và các đại biểu Quốc hội quan tâm.
Trao đổi bên lề hành lang Quốc hội, các đại biểu cho rằng việc phong hàm cấp tướng cần được cân nhắc, bảo đảm hài hòa và phù hợp với tình hình của địa phương. Như chúng tôi thì cũng còn băn khoăn là với những cái đơn vị đô thị loại 1 rồi thì những cái đơn vị khác, ví dụ như là về quy mô kinh tế hay là về những cái.